Chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin nhanh lúc 9 giờ ngày 18 tháng 9 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão số 5 ở ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Cụ thể vào hồi 4 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,0 độ Vĩ Bắc, 109,6 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Với sức gió mạnh nhất mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ chiều ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 16,6 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông trên khu vực Trung Lào, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây, sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Như vậy là chỉ trong vòng vài tiếng đồng hồ nữa thôi, cơn bão số 5 có tên quốc tế là Noul sẽ đổ bộ vào đất liền các tỉnh từ Quảng Bình cho đến Quảng Nam.
Và ở thời điểm này thì đã có mưa to gió lớn gây ngập úng và ngã đổ cây ở nhiều nơi.
Phóng viên Ngọc Lũy của chúng tôi tại Đà Nẵng sẽ gửi tới quý vị những thông tin chi tiết.
Do ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão số 5, mưa lớn từ tối qua đến sáng nay đã khiến cho nhiều tuyến đường bị ngập úng, cây cối ngã đổ.
Các lực lượng chức năng đang khẩn trương khắc phục sự cố và sẵn sàng ứng phó với những tình huống xấu có thể xảy ra.
Cơn bão số 5 đang tiến nhanh vào đất liền và ảnh hưởng trực tiếp đến các khu vực từ Quảng Trị, Quảng Bình, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Người dân cần hết sức lưu ý, tránh ra khỏi đường vào thời điểm này để tránh những tình huống xấu có thể xảy ra.
Dự báo cơn bão sẽ đổ bộ vào đất liền vào trưa nay kèm theo mưa to đến rất to với sức gió mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 12.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về cơn bão số 5.
Vâng, xin cảm ơn thông tin từ phóng viên Ngọc Lũy.
Xin được chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Võ Hồng Phúc, trú tại phường Mỹ Thạnh, 12 năm tù.
Và Võ Thanh Toàn, chú tại phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, 10 năm tù cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng vào đêm ngày 26 tháng 9 năm 2000.
Trong lúc uống bia cùng với Nguyễn Văn Sĩ thì Hà Công Chấn đến bàn của Phúc mời bia.
Nhưng Phúc không uống và bảo Chấn quay trở về bàn.
Sau đó Phúc nghe Chấn chửi lớn tiếng, cho rằng Chấn chửi mình.
Nên Phúc gọi điện thoại cho Toàn để đến cùng Phúc đánh Chấn.
Toàn và Phúc cầm gậy đánh nhiều cái vào người Chấn.
Lúc này Sĩ đứng dậy định can ngăn thì bị Toàn đánh ngã.
Toán tiếp tục dùng dao bấm trong người đâm nhiều nhát vào vùng bụng và lưng của Trấn.
Sau đó Phúc và Toàn lên xe bỏ chạy.
Chấn được mọi người đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng.
Nhưng thương tích 68.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên.
Hội đồng xét xử còn buộc các bị cáo có trách nhiệm bồi thường.
Số tiền 200 triệu đồng cho bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Văn Hồng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với thủ đoạn lập các tài khoản Facebook.
Vào các hội nhóm mua bán các loại mặt hàng khác nhau.
Sau khi đặt hàng, Hồng ra ngân hàng chuyển tiền đặt cọc cho người bán.
Để lấy lòng tin rồi yêu cầu gửi hàng qua xe khách.
Gần đến thời điểm nhận hàng, Hồng chụp ảnh.
Giấy đã nộp tiền chuyển khoản do Hồng làm giả gửi cho người bán.
Nhận được hàng, Hồng lại bán sản phẩm lừa được để kiếm tiền.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 7 năm 2020 đến nay.
Hồng đã lừa đảo 7 vụ với tổng giá trị hàng hóa trên 100 triệu đồng.
Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 6 giờ sáng nay, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới nào.
Trong vòng 12 giờ qua.
Việt Nam có tổng cộng 691 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong đó số lượng ca mắc mới tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 551 ca.
Ca mắc mới vào chiều ngày 17 tháng 9 đều do nhập cảnh.
Và đã được cách ly ngay tại Hà Nội, không có khả năng lây lan ra cộng đồng.
Thông tin này cũng đã kết thúc bản tin 9 giờ của chúng tôi ngày hôm nay.